Cuba đang gặp khó khăn do chính sách bao vây cấm vận, khó khăn về lương thực.
Do đó đồng chí mong Việt Nam chia sẻ kinh nghiệm, hỗ trợ Cuba về giống ngô, chuyên gia sang giúp canh tác cây ngô.
Đồng chí mong muốn Thủ tướng Nguyễn Xuân Phúc ủng hộ đề nghị này và thông qua bộ chuyên ngành của Việt Nam giúp đỡ Cuba.
Ngoài ra, Cuba mong Việt Nam hỗ trợ phát triển ngành công nghiệp, trong đó có đóng tàu.
Thủ tướng Nguyễn Xuân Phúc nhấn mạnh, trước diễn đàn Đại hội đồng Liên Hợp Quốc.
Việt Nam đã nhất quán ủng hộ Cuba, lên án chính sách bao vây cấm vận chống nước này.
Việt Nam luôn đứng bên cạnh Cuba, hỗ trợ Cuba hết sức mình trong khả năng.
Về những đề nghị của phía Cuba, Thủ tướng giao lãnh đạo Bộ Quốc phòng báo cáo cụ thể Bộ Chính trị, Chính phủ để có quyết sách.
Hôm nay, Thủ tướng Nguyễn Xuân Phúc và Phó Thủ tướng Chính phủ Trịnh Đình Dũng đã tới tham dự.
Và giao nhiệm vụ cho các đơn vị thi công tại dự án đường bộ cao tốc Bắc Nam đoạn Cam Lộ - La Sơn.
Phát biểu tại lễ khởi công, Thủ tướng Nguyễn Xuân Phúc nhấn mạnh đến ý nghĩa chiến lược của tuyến đường bộ cao tốc Bắc Nam.
Được Đảng, Nhà nước ưu tiên dành nguồn lực đầu tư.
Thủ tướng khẳng định đầu tư xây dựng tuyến đường bộ cao tốc Bắc Nam là một quyết tâm lớn của Đảng, Nhà nước và các địa phương.
Thủ tướng cũng chỉ rõ mục tiêu hoàn thành 4 tuyến đường bộ vận tải lớn của quốc gia.
Bao gồm tuyến quốc lộ 1A, tuyến đường Hồ Chí Minh, tuyến cao tốc Bắc Nam và tuyến đường bộ ven biển Việt Nam.
Nếu hoàn thành 4 tuyến này cùng với đường sắt tốc độ cao sẽ tạo nên một hệ thống giao thông đường sắt, đường bộ, hàng không, đường thủy hết sức thuận lợi.
Là điều kiện quan trọng đưa đất nước phát triển mạnh mẽ trong thời gian tới.
Thủ tướng cũng cho biết dự án Cam Lộ La Sơn được triển khai bằng nguồn vốn đầu tư công.
Tiếp đó sẽ tiếp tục khởi công những dự án thành phần cao tốc Bắc Nam khu vực phía Đông.
Kết nối với thành phố Hồ Chí Minh và các khu vực kinh tế khác của cả nước.
Thủ tướng Nguyễn Xuân Phúc cũng giao Bộ Giao thông Vận tải tiếp tục hoàn thành các thủ tục.
Để sớm triển khai các dự án thành phần còn lại của tuyến cao tốc Bắc Nam theo đúng tinh thần chỉ đạo trong các văn bản của Đảng, Nhà nước.
Chiều tối nay 16 tháng 9 tại nhà Quốc hội, Chủ tịch Quốc hội Nguyễn Thị Kim Ngân đã tiếp xã giao Chánh án Tòa án tối cao Singapore sang thăm Việt Nam.
Chủ tịch Quốc hội chào mừng đoàn Tòa án tối cao Singapore do Ngài Chánh án Sundaresh Menon dẫn đầu sang thăm Việt Nam.
Cho rằng chuyến thăm Việt Nam lần này của ngài cũng như việc Tòa án tối cao hai nước ký kết biên bản ghi nhớ về việc trao đổi thông tin giữa hai tòa án.
Có ý nghĩa vô cùng quan trọng trong việc thắt chặt và làm sâu sắc hơn nữa quan hệ đối tác chiến lược giữa hai quốc gia.
Chánh án Tòa án tối cao Singapore cảm ơn Chủ tịch Quốc hội Nguyễn Thị Kim Ngân đã đón tiếp.
Khẳng định mối quan hệ hai nước đang phát triển tốt đẹp trên nhiều lĩnh vực.
Đặc biệt, tòa án hai nước Việt Nam và Singapore đã có sự phối hợp chặt chẽ và thường xuyên.
Ngày mai, tòa án hai nước sẽ ký biên bản ghi nhớ về việc trao đổi thông tin.
Đây là cam kết giữa hai nước nói chung và ngành tòa án nói riêng trong bối cảnh quốc tế đang có những tranh chấp gia tăng.
Hôm nay tại Hà Nội, Học viện Quốc phòng đã tổ chức lễ khai giảng năm học 2019.
Đồng chí Trần Quốc Vượng, Ủy viên Bộ Chính trị.
Thường trực Ban Bí thư tham dự buổi lễ.
Những năm qua, Học viện Quốc phòng đã không ngừng đổi mới, nâng cao chất lượng huấn luyện, đào tạo và xây dựng được nhiều đề tài khoa học.
Có giá trị cả về lý luận và thực tiễn, cung cấp luận cứ khoa học để tham mưu cho Đảng, Nhà nước, Quân ủy Trung ương, Bộ Quốc phòng hoạch định.
Bổ sung hoàn thiện các chủ trương đường lối, chính sách về quốc phòng an ninh.
Năm học 2019-2020, ngoài các lớp đào tạo cao cấp.
Chỉ huy tham mưu, tham mưu tác chiến cấp chiến dịch, chiến lược, đào tạo và hoàn chỉnh trình độ cao cấp lý luận chính trị.
Học viện Quốc phòng còn mở lớp đào tạo đại học văn bằng hai, ngoại ngữ và các lớp bồi dưỡng ngoại ngữ tiếng Anh.
Thời gian tới, học viện tiếp tục đẩy nhanh tiến độ hiện đại hóa, triển khai thực hiện tốt đề án xây dựng học viện thông minh.
Chính quy tiên tiến, mẫu mực, ngang tầm khu vực và quốc tế.

Chí Trương Thị Mai, Ủy viên Bộ Chính trị, Bí thư Trung ương Đảng, Trưởng ban Dân vận Trung ương.
Tham dự Đại hội đại biểu các dân tộc thiểu số tỉnh Thái Nguyên lần thứ ba năm 2019.
Phát biểu ý kiến tại đại hội, đồng chí Trương Thị Mai ghi nhận, đánh giá cao những thành tựu của tỉnh Thái Nguyên.
Trong tất cả các lĩnh vực phát triển kinh tế xã hội.
Đồng chí Trương Thị Mai đề nghị, trong thời gian tới, tỉnh Thái Nguyên cần cải thiện hơn nữa đời sống đồng bào các dân tộc thiểu số.
Tăng cường cơ hội để đồng bào được tiếp cận tốt hơn, công bằng hơn đối với thành quả phát triển kinh tế xã hội của đất nước và của tỉnh.
Đại hội chọn cử đoàn đại biểu ưu tú, đại diện cho ý chí nguyện vọng của các dân tộc thiểu số trên địa bàn.
Dự đại hội toàn quốc các dân tộc thiểu số Việt Nam vào năm 2025.
Trong chương trình làm việc với các tỉnh Tây Nguyên, ngày 16 tháng 9, Ủy viên Bộ Chính trị, Phó Thủ tướng Vương Đình Huệ.
Cùng đoàn công tác của Chính phủ đã làm việc với tỉnh Gia Lai về tình hình phát triển kinh tế xã hội.
Bảo đảm an ninh quốc phòng 9 tháng đầu năm, tình hình xây dựng nông thôn mới, phát triển kinh tế tập thể và đổi mới phát triển.
Nâng cao hiệu quả hoạt động của các công ty nông lâm nghiệp trên địa bàn tỉnh.
Phát biểu kết luận buổi làm việc, Phó Thủ tướng Vương Đình Huệ đánh giá cao kết quả đạt được trong phát triển kinh tế xã hội.
Bảo đảm quốc phòng an ninh của tỉnh Gia Lai.
Phó Thủ tướng Vương Đình Huệ lưu ý, Gia Lai cần tập trung thực hiện có hiệu quả các nghị quyết của Trung ương.
Đẩy nhanh tiến độ giải ngân vốn đầu tư công, đẩy mạnh thu ngân sách nhà nước.
Tiếp tục cải thiện mạnh mẽ hơn nữa môi trường đầu tư kinh doanh, cải cách thủ tục hành chính.
Tạo mọi điều kiện thuận lợi để kêu gọi doanh nghiệp đầu tư, phát triển doanh nghiệp.
Chiều ngày 16 tháng 9 cho ý kiến về dự án luật đầu tư theo hình thức đối tác công tư.
Ủy ban Thường vụ cho rằng đây là dự án luật quy mô lớn.
Bao gồm nhiều nội dung quan trọng, rất dễ mâu thuẫn với các luật khác liên quan.
Việc xây dựng dự án luật cần được xem xét và tiếp tục lấy ý kiến rộng rãi của các bộ ngành trung ương.
Các đại biểu Quốc hội tránh trường hợp luật chỉ là hình thức.
Đã có rất nhiều ý kiến khác nhau của các đại biểu chung quanh dự án luật.
Ủy ban Thường vụ Quốc hội nhận thấy dự án luật có nhiều nội dung chưa cụ thể.
Rõ ràng, thậm chí rất mới mà những luật trước đó chưa có nội dung tương tự. Chúng ta cần.
Phải làm rõ thêm căn cứ nào mà chúng ta nói là tổng mức tối thiểu của dự án PPP là 200 tỷ đồng.
Việc thành lập hội đồng thẩm định dự án PPP thì có cái hội đồng này đúng là cần thiết.
Để nó bảo đảm cái tính khả thi và hiệu quả của dự án.
Tuy nhiên, nếu mà chúng ta cũng không quy định rõ cái hội đồng này.
Thủ tục rồi thời gian thẩm định nó như thế nào.
Thì nó sẽ phát sinh thêm cái phức tạp về thủ tục.
Hành chính và nó tăng thêm cái thời gian và công sức, có khi làm chậm cái dự án PPP.
Đây là dự án luật liên quan đến nhiều lĩnh vực như giao thông vận tải, điện, năng lượng.
Và cũng sẽ mâu thuẫn với một số luật đầu tư công, luật đấu thầu, luật xây dựng, luật đất đai.
Ủy ban Thường vụ Quốc hội cho rằng dự án luật phải đảm bảo sự đồng bộ, thống nhất trong hệ thống pháp luật.
Chúng ta đưa ra cái dự thảo luật đầu tư theo hình thức đối tác công tư là chúng ta muốn.
Lập ra một cái cơ chế pháp lý đặc thù cho cái hình thức hợp tác công tư này.
Nhưng mà nhiều nội dung tại dự thảo luật này thì nó sẽ đụng chạm tới rất nhiều luật.
Mà chúng ta đã có bài học rồi, khi chúng ta làm cái luật quy hoạch chúng ta phải sửa gần 40 cái luật.
Mà vừa rồi rồi phải ra thêm một cái nghị quyết giải thích pháp luật của Ủy ban Thường vụ Quốc hội.
Nếu mà nó đụng chạm quá nhiều mà nó gây xáo trộn hoặc là nó gây ách tắc trong thực thi pháp luật.
Thì cân nhắc.
Dự án luật đầu tư theo hình thức đối tác công tư sẽ được tiếp tục lấy ý kiến rộng rãi của các bộ ngành trung ương.
Cũng như đại biểu Quốc hội.
Trong các kỳ họp tới đây, Quốc hội cũng sẽ xem xét cho ý kiến để hoàn thiện dự án luật một cách đầy đủ nhất.
Đáp ứng yêu cầu thực tiễn khi luật có hiệu lực.
Tiếp tục thông tin về việc khắc phục hậu quả sau vụ nhà máy Rạng Đông.
Kết quả ngày 15 tháng 9 cho thấy các lực lượng tiến hành thu gom được khoảng 370 bao tải vật liệu đã bị cháy.
Trên diện tích khoảng 650 m hai mặt bằng nhà xưởng.
Công ty Urenco 10 đã vận chuyển được 3 xe sắt thép, tổ chức phun 600 lít dung dịch lên sắt thép.
Trước khi vận chuyển đến nơi quy định.
Trong ngày 16 tháng 9, thu gom được 400 bao tải vật liệu đã bị cháy trên diện tích khoảng 650 m2 mặt bằng nhà xưởng.
Công ty Urenco 10 đã vận chuyển được 3 xe sắt thép khoảng hơn 18 tấn.
Và các loại bóng đèn, cho xỉ khoảng 28 tấn, tổ chức phun 4.600 lít dung dịch lên sắt thép.
Trước khi vận chuyển đến nơi quy định.
Việc tổ chức thu gom, tiêu tẩy các khu vực nhà máy Rạng Đông sẽ được hoàn thiện trong vài ngày tới.
Chiều ngày 16 tháng 9, cơ quan điều tra công an quận Cầu Giấy, Hà Nội đã phối hợp với phòng cảnh sát hình sự công an thành phố Hà Nội.
Hoàn tất khám nghiệm hiện trường vụ án sát hại hai nữ sinh viên tại ngôi nhà 4 tầng thuộc phường Nghĩa Đô.
Theo kết quả điều tra ban đầu từ cơ quan công an và Viện Kiểm sát quận Cầu Giấy, sáng cùng ngày Giàng A Dông ở Điện Biên.
Đi xe máy đến nhà trọ ở ngõ 100 đường Hoàng Quốc Việt, phường Nghĩa Đô, quận Cầu Giấy của bạn gái cùng quê là Sùng Thị Mai.
Tuổi, đang là sinh viên một trường cao đẳng ở Hà Nội.
Sau đó hai người xảy ra cãi vã mâu thuẫn tình cảm nên Dông dùng dao nhọn sát hại bạn gái và một nữ sinh.
Rồi đâm dao vào người trước khi nhảy từ tầng 5 ngôi nhà ở quận Cầu Giấy.
vào sáng ngày 16 tháng 9. Hiện vụ việc vẫn đang được tiếp tục điều tra làm rõ.
Chiều nay, cơ quan cảnh sát điều tra công an tỉnh Gia Lai đang tiến hành khám nghiệm hiện trường.
Điều tra vụ án mạng nghiêm trọng vừa xảy ra tại thôn 2, xã Chư Á, thành phố Pleiku, tỉnh Gia Lai.
Khiến hai vợ chồng tử vong tại nhà riêng.
Theo đó, vào khoảng 10 giờ sáng nay, người dân phát hiện ông Phan Huy Năm, 55 tuổi tử vong trong tư thế treo cổ.
Vợ ông Năm là bà Nguyễn Thị Bích Thủy, 55 tuổi.
Tử vong với nhiều vết chém vùng mặt nên đã trình báo lực lượng chức năng.
Hiện cơ quan cảnh sát điều tra công an tỉnh Gia Lai đang phối hợp với công an thành phố Pleiku.
Điều tra làm rõ vụ án mạng trên.
Ngày 15 tháng 9, Phòng Cảnh sát Hình sự Công an tỉnh Thanh Hóa đã bất ngờ khám xét địa điểm trên địa bàn thành phố Sầm Sơn.
Và huyện Thọ Xuân bắt giữ 4 đối tượng chuyên thu mua và 13 đối tượng chuyên bắt trộm chó.
Lực lượng công an thu giữ 51 con chó có trọng lượng gần
Kg, 10 bộ kích điện, hai súng bắn điện, 8 chai bột ớt, nhiều dao kiếm, bình xịt hơi cay các loại.
Hiện công an tỉnh Thanh Hóa đã tiến hành triệu tập 30 đối tượng có liên quan về hành vi trộm chó và tiêu thụ chó.
Đồng thời củng cố hồ sơ để khởi tố vụ án, khởi tố các bị can theo quy định của pháp luật.
Hôm nay, Đài khí tượng Thủy văn Trung tâm tỉnh An Giang cho biết.
Vì gần đây mưa bão liên tục nên mực nước sông Cửu Long đã lên khá nhanh, mỗi ngày từ 5 đến 10 cm nước.
Theo đó, mực nước lũ đo được trên sông Tiền tại trạm Tân Châu cao 3,62 m đã vượt báo động 1 là 0,12 m.
Mực nước đo được trên sông Hậu tại trạm Châu Đốc cao 2,97 m, thấp hơn mức báo động 1 là 0,03 m.
Tuy vậy, dự báo trong vài ngày tới, mực nước sông Cửu Long sẽ thấp xuống.
Do nước lũ đã về tràn vào cánh đồng nên ngư dân đã thả lưới đánh bắt.
Tuy vậy, lượng cá cua đánh bắt được đã giảm hơn so với các mùa lũ năm trước. Theo thống kê, Việt Nam hiện có 469 mạng xã hội đã được Bộ Thông tin và Truyền thông cấp phép hoạt động, tăng thêm 100 mạng so với cuối năm 2017, nghĩa là trung bình mỗi tuần có một mạng xã hội được cấp phép ở Việt Nam. Tuy nhiên, không nhiều người dùng Việt biết đến những mạng xã hội này. Để thúc đẩy
Thuần của người Việt, mà quan trọng hơn, đó còn là một chiến lược trên không gian mạng, xây dựng một mạng xã hội của người Việt, do người Việt phát triển và vì người Việt. Tại thủ đô Phnom Penh, Vương quốc Campuchia, Ngân hàng Nhà nước Việt Nam và Ngân hàng Quốc gia Campuchia.
Đã tổ chức hội nghị song phương nhằm trao đổi, chia sẻ kinh nghiệm về quản lý kinh tế vĩ mô.
Đặc biệt trong lĩnh vực tài chính ngân hàng.
Phát biểu tại hội nghị, Thống đốc Ngân hàng Nhà nước Việt Nam Lê Minh Hưng khẳng định.
Ngân hàng tự hào được đóng góp một phần vào sự phát triển của Ngân hàng Quốc gia và nền kinh tế Campuchia.
Cơ chế hợp tác giữa hai ngân hàng trung ương sẽ giúp cho hai nền kinh tế chia sẻ các kinh nghiệm.
Cùng phát triển.
Từ sau hội nghị song phương năm 2018, hai bên đã liên tục chia sẻ thông tin và trao đổi kinh nghiệm.
Về vấn đề bảo hiểm tiền gửi, tỷ giá hối đoái, tự động hóa việc thu nhập và xử lý thông tin trên thị trường ngoại hối.
Tại hội nghị lần này, đoàn đại biểu Ngân hàng Nhà nước Việt Nam và đối tác Campuchia.
Cũng dành nhiều thời gian thảo luận nhằm tìm kiếm biện pháp tháo gỡ những khó khăn vướng mắc.
Của năm ngân hàng thương mại Việt Nam đang hoạt động tại thị trường Campuchia.
Bắt đầu từ ngày hôm nay.
Ngày 16 tháng 9, các mức lãi suất điều hành được Ngân hàng Nhà nước cắt giảm 0,25% một năm có hiệu lực.
Đây là lần giảm lãi suất điều hành đầu tiên của Ngân hàng Nhà nước kể từ tháng 10 năm 2019.
Theo đó, Ngân hàng Nhà nước giảm lãi suất tái cấp vốn từ 6,25% một năm còn 6% một năm.
Lãi suất cho vay qua đêm trong thanh toán điện tử liên ngân hàng và cho vay bù đắp thiếu hụt vốn.
Trong thanh toán bù trừ của Ngân hàng Nhà nước Việt Nam đối với các ngân hàng từ 7,25% một năm còn 7% một năm.
Ngân hàng Nhà nước cho biết, giai đoạn trước đây trong bối cảnh lãi suất quốc tế tăng.
Ngân hàng Nhà nước đã điều hành đồng bộ các biện pháp chính sách tiền tệ nhằm ổn định mặt bằng.
Góp phần ổn định kinh tế vĩ mô và hỗ trợ tăng trưởng hợp lý.
Thưa quý vị và các bạn, gần đây dư luận đang hết sức hoang mang trước thông tin vi khuẩn Whitmore.
Một loại vi khuẩn được cho là bị lãng quên này đã quay trở lại, bùng phát và đã có tới 4 ca tử vong trong tháng 8.
Mới đây nhất, tại Nghệ An cũng ghi nhận 3 bệnh nhi nhiễm vi khuẩn có tỷ lệ tử vong cao là từ 40 đến 60% này.
Vì sao lại có sự bất thường này và có thực vi khuẩn Whitmore được nhắc đến liên tục gần đây?
Đúng với cái tên là vi khuẩn ăn thịt người này hay không.
Mời quý vị và các bạn đến với phần bình luận của biên tập viên Mỹ Linh và khách mời của chương trình trong phần tâm điểm ngày hôm nay.
Vâng, xin mời biên tập viên Mỹ Linh ạ.
Vâng, xin cảm ơn trường quay S2.
Lời đầu tiên xin được cảm ơn ông đã dành thời gian đến với chương trình của Truyền hình Nhân dân ngày hôm nay.
Và trước tiên xin mời ông cùng quý vị khán giả, chúng ta hãy cùng theo dõi một ghi nhận do phóng viên của chúng tôi thực hiện.
Whitmore là bệnh truyền nhiễm cấp tính nguy hiểm do một loài vi khuẩn gây ra.
Bệnh được mệnh danh là căn bệnh bị lãng quên bởi trong quãng thời gian từ 5 đến 10 năm trước chỉ ghi nhận lẻ tẻ số ca mắc.
Thế nhưng bệnh đang có xu hướng tái nổi.
Chỉ trong tháng 8 vừa qua, Trung tâm Bệnh nhiệt đới Bệnh viện Bạch Mai tiếp nhận điều trị tới 12 ca mắc, 4 ca trong số đó đã tử vong.
Khi nhiều người vẫn đang lo lắng trước căn bệnh có tên lạ này thì Nghệ An tiếp tục ghi nhận 3 ca mắc.
Tỷ lệ tử vong cao tới 60% nếu không được phát hiện sớm.
Không sai khi nói rằng trong thời gian gần đây, đây là căn bệnh khiến dư luận quan tâm và cũng lo lắng nhất. Vâng, thưa ông, qua ghi nhận vừa rồi thì có thể thấy Whitmore là một vi khuẩn nguy hiểm và cũng có thông tin là Whitmore còn được gọi là một vi khuẩn ăn thịt người. Vậy thì thực hư về thông tin này như thế nào thưa ông? Cũng phải xin khẳng định cái thông tin nói về bệnh Whitmore này là do vi khuẩn ăn thịt người là một thông tin không chính xác. Trước.
Khẳng định đây không phải là một bệnh mà do vi khuẩn ăn thịt người gây ra.
Vi khuẩn Whitmore thì là một cái vi khuẩn mà do một nhà khoa học người Anh tên là Whitmore đặt ra từ thế kỷ trước.
Năm 1925 đã phát hiện ra ở Việt Nam trường hợp đầu tiên.
Thế và bệnh thì nó không phải bệnh lạ mà cũng không phải bệnh mới.
Nó lây truyền từ môi trường sang người, tức là từ môi trường đất và nước ở cái vùng chủ yếu vùng nông thôn mà cũng không thành bệnh dịch nguy hiểm.
Bây giờ gọi là một cái bệnh mới xuất hiện trở lại.
Do một thời gian bị lãng quên.
Thưa ông, một căn bệnh được gọi là căn bệnh bị lãng quên, thế nhưng hiện nay nó lại quay trở lại với tỷ lệ tử vong khá là cao.
Vậy thì liệu có điều gì bất thường ở đây không thưa ông?
Thế giới cũng đã gọi là bệnh bị lãng quên vì cũng đã được phát hiện từ lâu.
Nhưng do nhiều yếu tố mà bệnh trong một thời gian lắng đi, gần đây xuất hiện trở lại có.
Tôi cho rằng hai lý do chính.
Thứ nhất là bệnh xảy ra trên những cơ địa mà bệnh mắc bệnh mãn tính như người bị tiểu đường.
Bị gan, bệnh thận, bệnh phổi.
Vì những cái bệnh này hiện nay có xu hướng là gia tăng.
Cái điều thứ hai là do cái vấn đề là các cái cơ sở y tế phát hiện ra được nhiều.
Vì chúng ta đã có những kỹ thuật phát hiện nuôi cấy.
Chính vì vậy mà chúng tôi thấy rằng là số lượng bệnh nhân là gia tăng.
Nhưng nó cũng không phải lây từ người này sang người kia.
Và nó tạo thành dịch mà do cá thể mà được phát hiện nhiều hơn.
Ở Việt Nam mỗi năm phải xảy ra hàng.
Chục ngàn trường hợp mắc và có tới khoảng 4.000 trường hợp tử vong.
Tuy nhiên thì cái con số ở Việt Nam hiện nay phát hiện ra vẫn còn rất khiêm tốn.
Khoảng độ dưới 1.000 trường hợp.
Thế do vậy mà cái việc mà số lượng bệnh nhân phát hiện ra gia tăng gần đây cũng không có gì đáng lo ngại.
Và cũng một phần thể hiện là cái trình độ của các bác sĩ hoặc các bác sĩ nghĩ đến nhiều hơn.
Và khoa học kỹ thuật phát triển và phát hiện ra bệnh nhiều hơn mà thôi.
Thưa ông, như ông vừa nói thì Whitmore không phải là một căn bệnh lạ.
Thế nhưng chúng ta lại thường phát hiện muộn.
Vì sao lại như vậy?
Và ông có thể đưa ra những khuyến cáo như thế nào để chúng ta có thể phát hiện ra căn bệnh này một cách sớm nhất?
Vâng, Whitmore là một cái bệnh gây bệnh cảnh nhiễm trùng huyết.
Và tổn thương nó rất là đa dạng.
Ví dụ như là xuất hiện ở cánh mũi của một bệnh nhân ở Bắc Kạn.
Hoặc là ở sưng tuyến mang tai ở trẻ em như là mấy trường hợp gần đây phát hiện ra ở bệnh viện Nhi Nghệ An.
Ngoài ra thì các cái bệnh cảnh nhiễm trùng huyết khác có tổn thương cái áp xe nhiều nơi là phải nghĩ đến.
Bệnh này thường là dễ nhầm với cái bệnh nhiễm trùng huyết do vi khuẩn khác tên là tụ cầu hoặc là vi khuẩn lao.
Nên là các bác sĩ ở tuyến dưới thường không phát hiện ra.
Từ y tế cơ sở phải thấy bệnh nhân nếu có sốt biểu hiện kéo dài.
Biểu hiện nhiễm trùng, có biểu hiện áp xe, viêm nhiễm nhiều nơi thì phải chuyển đến các cái tuyến cao hơn.
Ví dụ như tuyến tỉnh hoặc tuyến trung ương là phải xét nghiệm máu, nuôi cấy máu phát hiện ra được vi khuẩn.
Cái người dân ấy thì cũng phải cảnh giác là khi mà thấy trên những cái người mà.
Có cái cơ địa, đặc biệt là tiểu đường và bệnh gan, bệnh phổi, bệnh thận mạn tính.
Nếu như mà có biểu hiện sốt và thấy nhiễm trùng thì phải đến các cái trung tâm y tế hoặc cơ sở y tế chuyên khoa.
Các bác sĩ cũng phải nghĩ đến cái bệnh này.
Nếu như mà không nghĩ đến thì sẽ chẩn đoán sai.
Chúng tôi cũng sẽ kết hợp với Viện Vi sinh vật và Công nghệ sinh học của Đại học Quốc gia ấy.
Sẽ sắp sửa sẽ phát triển ra những cái bộ kit hoặc là cái test nhanh.
Để sàng lọc phát hiện sớm.
Chúng tôi hy vọng là vào cái hội nghị về Whitmore toàn cầu vào tháng sau, tháng 10 năm 2019 này tổ chức tại Hà Nội.
Thì thế giới cũng như là các nhà khoa học sẽ có một cái phương án bàn sâu thêm.
Có chiến lược để thanh toán bệnh Whitmore ở Việt Nam.
Và tôi cho rằng phải không chỉ có người dân và ngành y tế cũng như là hệ điều trị.
Cũng như hệ y tế dự phòng phải vào cuộc.
Ông có thể đưa ra những khuyến cáo gì đối với người dân?
Để người dân có thể phòng ngừa căn bệnh này một cách tốt nhất?
Vì tôi đã nói bệnh.
Thành dịch, nó không thành dịch lây từ người này sang người kia.
Và chỉ có những người nào có cái cơ địa đặc biệt là sẽ nếu có điều kiện thuận lợi thì mới mắc bệnh thôi.
Chú ý khi mà lao động trong các cái môi trường mà có cái nguồn đất, nguồn nước nhiễm bẩn, nhiễm vi khuẩn.
Tiếp xúc và hoặc là xây xước ngoài da thì phải có được cái vệ sinh hoặc là sự sát trùng tại chỗ.
Hoặc là phải uống kháng sinh dự phòng.
Còn nếu không thì là khi đi làm đồng làm ruộng, lội mương, lội ao nên có những cái bảo hộ lao động.
Xin cảm ơn những chia sẻ rất là ý nghĩa của ông ngày hôm nay.
Thưa quý vị, Whitmore không lây từ người sang người.
Việc theo dõi và điều trị bệnh có thời gian kéo dài, vì thế người dân nếu mắc bệnh không nên bỏ điều trị.
Người làm việc tiếp xúc thường xuyên với môi trường đất và nước nên có bảo hộ.
Và phải đi xét nghiệm ngay nếu có biểu hiện bất thường như các ổ nhiễm khuẩn trên da.
Và khuyến cáo này cũng thay cho lời kết của phần bình luận tối nay.
Mời quý vị cùng quay trở lại với trường quay S2 với những thông tin đáng chú ý khác.
Trong phản ứng tức thời của thị trường, giá dầu thế giới có lúc đã tăng tới gần 20%, mức cao nhất trong gần 30 năm qua.
Trong khi Tổng thống Mỹ Donald Trump đã cho phép mở kho dự trữ dầu chiến lược hiện đang có 713 triệu thùng của Mỹ.
Đáng chú ý là mặc dù lực lượng Houthi tại Yemen thừa nhận thực hiện vụ tấn công.
Song Ngoại trưởng Mỹ Mike Pompeo tuyên bố Iran đã thực hiện các cuộc tấn công này.
Đồng thời cho rằng không có bằng chứng cho thấy những cuộc tấn công này xuất phát từ Yemen.
Hiện giờ là liệu vụ tấn công nhằm vào các cơ sở dầu của Ả Rập Xê Út có thể trở thành cái cớ.
Khiến vòng xoáy căng thẳng giữa các bên tại vùng vịnh bùng phát trở lại hay không.
Điều này mới là yếu tố chủ chốt tác động tới giá dầu và là mối đe dọa thực sự đối với an ninh năng lượng toàn cầu.
Bộ Ngoại giao Iran thông báo trong vài ngày tới sẽ thả tàu chở dầu Stena Impero treo cờ Anh.
Bị nhà chức trách Iran bắt giữ tại eo biển Hormuz ngày 19 tháng 7 vừa qua.
Bộ Ngoại giao Iran đang tiến hành các thủ tục pháp lý để thả tàu Stena Impero.
Và cho biết không có bất cứ trung gian nào liên quan đến việc Iran thả tàu này.
Trước đó, Iran đã trả tự do cho 7 thành viên thủy thủ đoàn tàu Stena Impero.
Lực lượng vệ binh cách mạng Iran bắt giữ tàu chở dầu Stena Impero với cáo buộc vi phạm các quy định hàng hải khi đi qua eo biển Hormuz.
Động thái này được xem là nhằm trả đũa việc Anh bắt tàu chở dầu Waze 1 của Iran ngoài khơi Gibraltar.
do nghi ngờ tàu này chở dầu đến Syri, vi phạm lệnh trừng phạt của EU.
Tuy nhiên, giới chức Iran đã bác bỏ sự liên quan giữa hai vụ bắt giữ này.
chính phủ đức vừa đề xuất hạn chế ngân sách của liên minh châu âu trong giai đoạn hai nghìn hai mươi một hai nghìn hai mươi bảy
Ở mức 1% tổng sản phẩm GDP của khối, thấp hơn mức 1,11% do Ủy ban châu Âu EC đề xuất.
ủy ban châu âu ec đề xuất hạn chế ngân sách của liên minh châu âu trong giai đoạn hai nghìn hai mươi một hai nghìn hai mươi bảy
châu âu đề xuất con số một hai trăm tám mươi tỷ euro cho ngân sách bảy năm tiếp theo của khối
So với mức 1.090 tỷ euro cho giai đoạn.
Anh sẽ không còn là thành viên của khối trong tương lai và như vậy các thành viên khác sẽ phải gia tăng mức đóng góp.
Ủy ban châu Âu muốn tăng đóng góp của các nước thành viên lên 1,14% GDP của mỗi nước.
Một số quốc gia thành viên chỉ ủng hộ ở mức 1%, trong khi Nghị viện châu Âu lại muốn nâng lên 1,5.
Đức hiện là nước.
Có đóng góp nhiều nhất cho ngân sách chung của EU.
Bộ Thương mại Thái Lan cho biết chính phủ nước này bắt đầu triển khai chương trình bảo đảm giá gạo từ tháng 10 tới.
và kết thúc vào tháng mười năm hai nghìn hai mươi
Theo đó, nông dân sẽ được trả tiền bù giá sau khi giá gạo xuống dưới mức tiêu chuẩn đã được xác định.
Các khoản giải ngân đầu tiên sẽ bắt đầu từ ngày 15 tháng 10.
Đồng thời, chương trình bảo đảm giá gạo sẽ được gia hạn thường niên trong suốt nhiệm kỳ 4 năm của chính phủ Thái Lan đương nhiệm.
Chương trình bảo đảm giá sẽ được áp dụng với 5 loại sản phẩm.
Chương trình sẽ do Ngân hàng Nông nghiệp và Hợp tác xã Nông nghiệp vận hành.
Để đủ điều kiện nhận tiền bảo đảm giá gạo, người trồng lúa phải đăng ký với Cục Phát triển Nông nghiệp.
Tiền hỗ trợ sẽ được chuyển trực tiếp vào các tài khoản đăng ký tại Cục Phát triển Nông nghiệp.
Hiện nay đã có khoảng 4,1 triệu nông dân Thái Lan đăng ký tham gia chương trình.
Trước đó, chính phủ Thái Lan đã thông qua gói ngân sách trị giá 2 tỷ đô la cho chương trình bảo đảm giá, trợ giá gạo và dầu cọ.
Trước con số đáng lo ngại, 90% học sinh trung học Mỹ sử dụng thuốc lá điện tử trong 2 năm trở lại đây.
Các trường học ở Mỹ đã phải triển khai thiết bị giám sát từ công nghệ để chống lại tình trạng này.
Trong khi đó, bang New York cũng vừa ra lệnh cấm toàn bộ thuốc lá điện tử có hương liệu.
Máy dò thuốc lá điện tử có cảm biến nhận diện khói.
hay khí carbon monoxide giúp phát hiện việc hút thuốc lén của học sinh. Nhiều trường gắn thiết bị phát hiện dầu THC, một hợp chất có trong cần sa, và phát hiện những âm thanh bất thường. Sau khi phát hiện, thiết bị sẽ gửi thông báo về văn phòng giám thị. Ước tính có 3,6 triệu học sinh trung học và phổ thông tại Mỹ sử dụng thuốc lá điện tử. Còn tại New York, từ tháng 11 tới, chính quyền bang này sẽ nâng mức tuổi được phép mua thuốc lá điện tử từ 18 lên 21 tuổi. Chì là một độc chất tích lũy gây ảnh hưởng đến.
Cơ quan trên cơ thể và đặc biệt gây hại cho trẻ nhỏ.
Có tới 600.000 trường hợp nhiễm độc chì ở trẻ nhỏ gây dị ứng trí não ở trẻ mỗi năm trên thế giới.
Và 143.000 trường hợp tử vong mỗi năm do nhiễm độc trì, đa số ở khu vực đang phát triển.
Chì trong cơ thể được phân bố ở não, gan, thận và xương.
Nó được tích trữ trong răng và xương theo thời gian.
Phơi nhiễm chì ở người được đánh giá qua lượng chì trong máu và chưa có mức độ phơi nhiễm chì nào được xem là an toàn.
Trẻ em là đối tượng.
Đặc biệt dễ bị ảnh hưởng do nhiễm độc chì ở mức độ nghiêm trọng và lâu dài.
Đặc biệt là trong sự phát triển trí não và hệ thần kinh.
Chì cũng có thể gây tác hại lâu dài ở người lớn như tăng nguy cơ huyết áp cao và suy thận.
Nhiễm độc chì ở phụ nữ mang thai với mức độ cao có thể gây sẩy thai, thai chết lưu, sinh non và nhẹ cân, cũng như các dị tật nhỏ.
Ngọn lửa ngày 15 tháng 4 gần như phá hủy nhà thờ Đức Bà Paris 850 năm tuổi.
Một viên ngọc quý của kiến trúc Gothic, được khoảng 13 triệu người ghé thăm mỗi năm.
5 tháng sau vụ cháy, nhà chức trách Pháp vẫn từ chối công bố đầy đủ kết quả xét nghiệm nhiễm chì, khiến công chúng hoang mang.
Mức độ nhiễm chì tại thủ đô Paris của Pháp sau vụ cháy nhà thờ Đức Bà hồi tháng 4 vừa qua cao hơn 1.300 lần so với tiêu chuẩn an toàn của Pháp.
Điều đáng nói ở đây là thông tin này được tờ New York Times thực hiện dựa trên việc điều tra các tài liệu bí mật, bao.
Của thanh tra lao động, báo cáo của cảnh sát và các phép đo chì chưa từng được Bộ Văn hóa Pháp công bố.
Đã có đến 300 tấn chì bị nóng chảy trong vụ hỏa hoạn nhà thờ Đức Bà.
Các phân tử chì giờ nằm lẫn trong bụi, đất với một khu vực rộng lớn bị ô nhiễm.
Vấn đề là không chỉ có bụi đất của khu vực chung quanh nhà thờ bị ô nhiễm.
Mà gió trong những ngày cuối tháng 4, đầu tháng 5 đã mang các phân tử này về khu vực phía tây Paris.
Trong lúc các trận mưa đã cuốn bụi chì đi, khiến sông Seine bị ô nhiễm.
Ngọn lửa thiêu rụi một phần nhà thờ và cột khói bốc lên cao.
Gió mạnh khiến những luồng bụi tro bị thổi đi xa và tỏa đi nhiều hướng.
Chúng tôi vẫn đang cùng với phía cảnh sát khoanh vùng những khu vực phụ cận bị ảnh hưởng bởi khói bụi.
Và có nguy cơ nhiễm độc trì cao để có biện pháp xử lý phù hợp.
Theo kết quả điều tra, mức độ bụi chì lắng đọng gần nhà thờ cao hơn tới 1.300 lần so với hướng dẫn an toàn của Pháp.
Chì lan rộng khắp trung tâm Paris, đọng lại trong các trường học, công viên.
Và những khu vực công cộng khác.
Những nhân viên phụ trách xử lý dọn dẹp khu vực cần phải mặc những bộ đồ bảo hộ kín từ đầu tới chân như thế này.
Để bảo đảm họ không bị nhiễm độc trì trong quá trình thu dọn.
Nhưng chúng ta cũng không thể chắc chắn 100% rằng khi xong việc và bước ra khỏi đây.
Họ không làm lây nhiễm bụi chì ra những khu vực khác.
Vụ hỏa hoạn nhà thờ Đức Bà Paris là một quả bom nổ chậm.
Nó có nét tương đồng với thảm họa cháy tháp đôi trung tâm thương mại ngày 11 tháng 9 ở Mỹ.
Ở chỗ cả hai đều kéo theo một sự phân tán khủng khiếp chất ô nhiễm độc hại.
Cái gương của trung tâm thương mại ngày 11 tháng 9 lẽ ra phải làm cho chính quyền Paris suy nghĩ.
Thế nhưng dường như chính quyền Pháp đã không lường hết được hậu quả.
Bằng chứng là sinh hoạt xung quanh khu vực nhà thờ vẫn tiếp tục như bình thường.
Như không có chuyện gì xảy ra, vẫn tấp nập.
Giờ sau vụ cháy, chính phủ Pháp xác định phơi nhiễm chì là vấn đề nghiêm trọng.
Nhưng một tháng sau, họ mới tiến hành kiểm tra mức độ chì tại một trường.
Học gần nhà thờ. Chính quyền cũng đã không làm sạch toàn bộ khu vực ngay sau khi xảy ra hỏa hoạn.
Và mất tới 4 tháng để hoàn thành việc khử độc toàn bộ khu phố.
Thậm chí đến hiện tại, quan chức y tế thành phố và khu vực vẫn chưa kiểm tra hết mọi trường học gần nhà thờ.
Trong khi hàng trăm trẻ em đã đến trường học gần nhà thờ Đức Bà suốt nhiều tuần trước đó.
Điều tra cho biết có tới 460 tấn trì đã bị nhấn chìm.
Khiến hơn 6.000 trẻ em dưới 6 tuổi sống trong khu vực có mức độ nhiễm trì báo động.
Điều đáng nói là tất cả những thông tin này đều nằm trong tài liệu mật của Bộ Văn hóa Pháp mà không được công khai với người dân.
5 tháng sau vụ cháy, nhà chức trách Pháp vẫn chưa công bố đầy đủ kết quả kiểm tra nhiễm độc chì.
Thậm chí còn khiến người dân hoang mang hơn khi đưa ra những tuyên bố trấn an, kêu gọi không quá lo lắng về các nguy cơ.
Nhà chức trách đã thiếu sót trong việc cảnh báo công chúng kịp thời 48 giờ sau vụ cháy.
Nhà chức trách đã biết phơi nhiễm chì.
Có thể là vấn đề lớn sau vụ cháy. Chúng ta cần các kết quả đo lường cụ thể, chứ không phải những ước tính.
Việc không có thông báo rõ ràng chỉ khiến người dân hoang mang lo sợ.
Họ có quyền được biết, nhất là khả năng nhiễm độc đối với trẻ em chẳng hạn.
Và trong trường hợp này, làm thế nào tránh không để việc nhiễm độc chì nghiêm trọng thêm?
Hiện vẫn chưa rõ tại sao tất cả trường học trong khu vực không được kiểm tra sớm hơn.
Nhiều kết quả kiểm tra chỉ được công bố sau khi công chúng gây áp lực.
Hồi cuối tháng 7, một nhóm môi trường Pháp cũng đã đệ đơn kiện chính phủ về phản ứng chậm trễ.
Nhiều người không khỏi hoang mang và chỉ trích chính quyền thành phố vì đã không có các biện pháp phản ứng đủ nhanh.
Để bảo vệ công nhân và cư dân thành phố khỏi bầu không khí bị ô nhiễm chì.
5 tháng sau vụ cháy nhà thờ Đức Bà, điều khiến cho các nhà chức trách và lãnh đạo thủ đô Paris phải quan tâm.
Không chỉ là việc phải khôi phục công trình 850 năm tuổi này như thế nào.
Mà còn là việc phải xây dựng một cơ chế minh bạch hóa thông tin.
Và có cách ứng xử phù hợp với người dân ra sao trước những mối nguy cơ đe dọa tới tính mạng của họ?
Và đó cũng chính là thông tin cuối cùng trong bản tin GMT +7 tối nay.
Xin chào tạm biệt và hẹn gặp lại vào tối mai.